Được sự đồng ý của 87% số người được hỏi. Biện pháp này nhằm ngăn chặn làn sóng nhập cư bất hợp pháp đang ngày càng gây lo lắng cho cộng đồng. Tuy 62% số người được hỏi cho rằng dự luật có xu hướng xâm phạm quyền tự do công dân, nhưng có đến 85% khẳng định dự luật sẽ làm tăng độ an toàn của họ. Báo cáo của Viện Odoxa tổng kết rằng phần lớn người dân Pháp sẵn sàng hy sinh bớt một phần tự do cá nhân nếu như họ được đảm bảo an toàn. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.